Từ ngày 15 tháng 12 sẽ có hơn 1.900 dịch vụ y tế được điều chỉnh tăng theo mức lương cơ sở.
Mức giá điều chỉnh các dịch vụ y tế tăng trung bình 3,2%, trong đó giá khám bệnh ngày giường tăng bình quân 11%, giá các dịch vụ kỹ thuật y tế tăng 3%.
Thông tư này áp dụng đối với các cơ sở y tế, đơn vị tổ chức và cá nhân có tham gia vào quá trình khám bệnh.
Chữa bệnh và thanh toán quyết toán chi phí khám bệnh chữa bệnh theo chế độ bảo hiểm y tế.
Cụ thể, ở bệnh viện hạng đặc biệt và hạng 1, giá khám bệnh hiện là 33.100 đồng một lượt, sẽ điều chỉnh tăng lên 37.000 đồng một lượt khám.
Bệnh viện hạng hai hiện là 29.600 đồng sẽ tăng lên 33.000 đồng một lượt.
Bệnh viện hạng ba từ 26.600 đồng tăng lên 29 đồng.
Bệnh viện hạng 4 và trạm y tế xã từ 23.300 đồng lên 26.000 đồng một lượt khám. Thông tư cũng quy định rõ nguyên tắc áp dụng giá dịch vụ đối với các cơ sở y tế có ký hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, xác định số lần, mức giá và thanh toán tiền khám bệnh trong một số trường hợp cụ thể, xác định số ngày giường, áp dụng mức giá và thanh toán tiền ngày giường giữa cơ quan.
bệnh viện hạng bốn hiện là hai mươi chín đồng một lượt khám
Bệnh chữa bệnh theo mức lương cơ sở của thông tư này được áp dụng kể từ ngày 15 tháng.